Mưa lớn kéo dài ngày như thế này thì có lẽ người chịu thiệt hại nhiều nhất là những người nông dân.
Đặc biệt là khi ngày Tết đã đến gần. Con số thiệt hại ban đầu do Hội Nông dân thành phố Đà Nẵng cung cấp.
Đối với người trồng rau và hoa Tết đã là 15 hectare, tổng thiệt hại ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Đây là vườn hoa của hộ gia đình ông Nguyễn Quang Cường tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng. Hơn 1.000 chậu hoa các loại, trong đó chủ yếu là cúc vàng, sắp đến ngày nở rộ.
để phục vụ Tết Nguyên đán 2019. Nhưng mưa lớn kéo dài liên tục từ dạng sáng ngày 9 tháng 12.
Đã khiến vườn hoa của ông Cường bị ngập nước hoàn toàn. Điều này đồng nghĩa với việc ông đã mất trắng vụ hoa năm nay.
Không biết là nước ngập tới miệng chậu luôn, giờ trừ bông hoa chuẩn bị là tắt điện, là chuẩn bị ra hoa, nhưng mà giờ nước ngập rồi chắc năm nay chắc không được chết rồi. Đó là năm nay giờ hoa là trễ hay là mai mốt nắng là chết. À, nơi kia nó thiệt hại bò sưng rất là nhiều.
Trước tình hình đó thì Thường vụ Thành hội đã chỉ đạo các quận hội.
Cử cán bộ xuống tất cả các cơ sở nắm lại tình hình thiệt hại, đánh giá đúng thiệt hại.
Và có cái đề xuất kịp thời để mà hỗ trợ cho nông dân kịp thời khắc phục cái hậu quả sau cái cơn lũ cục bộ này.
Để tiếp tục sản xuất và có cái sản phẩm để phục vụ cho đời sống hàng ngày cũng như là phục vụ cho Tết sắp đến.
Thống kê chưa đầy đủ của Hội Nông dân thành phố Đà Nẵng.
Tính đến chiều ngày 10 tháng 12, mưa lớn đã gây ngập hơn 15 hectare hoa và rau các loại sắp đến độ thu hoạch.
Trên địa bàn thành phố. Trong đó, các khu vực bị ngập sâu và thiệt hại nặng nhất là vườn rau La Hường.
Với hơn 10 hectare thuộc phường Hòa Thọ Đông và khoảng 60 chậu hoa ở phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Ngoài ra, các địa phương bị ngập nặng khác là phường Hòa Hải, Khuê Mỹ, Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang. Hiện mưa lớn tại Đà Nẵng vẫn tiếp diễn, nhiều tuyến đường trong thành phố.
Lại ngập nước trở lại, ảnh hưởng đến việc tham gia giao thông và sinh hoạt của người dân trên địa bàn.